Hàng chục đối tượng mang theo hung khí nguy hiểm đi giải quyết mâu thuẫn, gây náo loạn đường phố.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa tiến hành đưa 22 đối tượng về cơ quan điều tra.
Để điều tra xử lý hành vi gây dối trật tự công cộng mà nhóm đối tượng này gây ra vào đêm ngày 6 tháng 8.
Qua điều tra xác minh, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang bước đầu xác định.
Có hơn 20 thanh thiếu niên từ 16 đến 17 tuổi, trú tại một số xã phường của huyện Diên Khánh và thành phố Nha Trang.
Các thanh thiếu niên này thuộc hai nhóm và có mâu thuẫn với nhau, sau đó hẹn gặp đánh nhau để giải quyết.
Tối ngày 6 tháng 8, các thanh thiếu niên này mang theo quả nổ tự chế, bom xăng, giáo mác, mã tấu.
Và nhiều hung khí nguy hiểm khác đến nơi hẹn tại khu vực đường dân sinh thuộc thôn Xuân Ngọc, xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang.
Quá trình di chuyển, các thanh thiếu niên có nhiều hành vi coi thường pháp luật.
Gây náo loạn.